Để phục vụ nhu cầu nâng cao hiệu quả công tác khám chữa bệnh tại tuyến cơ sở.
Thời gian qua, một số trạm y tế xã của tỉnh Bắc Kạn được cấp hàng loạt thiết bị máy móc hiện đại.
Như máy siêu âm, máy điện tim.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân, đến nay một số thiết bị này không được vận hành thường xuyên.
Nhiều nơi xảy ra tình trạng máy móc đắp chiếu, gây ra lãng phí.
Quan trọng hơn là người dân không được tiếp cận và hưởng lợi từ những thiết bị này ngay tại tuyến cơ sở.
Đây là trạm y tế xã Nhạn Môn, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Năm 2015, trạm y tế này được cấp một máy siêu âm trị giá hơn 100 triệu đồng.
Và một máy điện tim gần 30 triệu đồng để phục vụ cho công tác khám chữa bệnh.
Thế nhưng, theo các bác sĩ, kể từ khi được cấp cho đến nay.
Rất hiếm hoi những chiếc máy này được mang ra sử dụng.
Chị thì chỉ bật lên thôi.
Bật lên mỗi tối.
Bật hai.
Chứ không sử dụng thực sự bao giờ đúng không? Không, không.
Không biết sử dụng đâu.
Chiếc máy siêu âm này được cấp cho trạm y tế xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn.
Cũng chung cảnh nằm đắp chiếu nhiều năm nay.
Nằm cách xa trung tâm huyện, nhu cầu chụp chiếu khám chữa bệnh của người dân trong xã Thượng Quan rất lớn.
Dù được đầu tư các thiết bị hiện đại, thế nhưng do bác sĩ chưa được đào tạo quy trình vận hành.
Nên máy cũng không thể sử dụng.
Máy có cũng như không, người dân trong xã vẫn phải xuống trung tâm huyện.
Để khám chữa bệnh.
Thật là rõ ràng thì mới biết, còn thực ra mà những cái mà không rõ ràng.
Thì cũng không phục vụ được cho chẩn đoán đâu ạ. Năm 2000.
Mười bốn từ hai dự án cấp thiết bị y tế cho tuyến xã của Bộ Y tế.
Tỉnh Bắc Kạn được cấp hơn 25 máy siêu âm và một số máy điện tim khác.
Số thiết bị này được phân bổ về một số trạm y tế ở các huyện trên địa bàn tỉnh.
Theo thống kê, hầu hết số máy trên.
Gần như chưa được sử dụng một cách hiệu quả.
Nguyên nhân cơ bản dẫn đến tình trạng này là do thiếu bác sĩ được đào tạo.
Về kỹ thuật để vận hành, sử dụng khám chữa bệnh.
Bản thân năng lực của các bác sĩ nó cũng mức độ.
Mà lại máy trắng đen nữa, nó không giống như là các cái máy hiện đại bây giờ.
Ở trên này là máy màu, máy 3 4 chiều, 5 chiều.
Thì đương nhiên là nó dễ đọc hơn nhiều là máy trắng đen.
Chứ nhiều khi là bản thân các bác sĩ tuyến xã mà đặt cái máy trắng đen.
Thì hiệu quả nó cũng không lớn lắm.
Trước thực trạng như hiện nay thì việc triển khai ngay.
Những giải pháp khắc phục là rất cần thiết.
Nếu không, số máy móc này sẽ tiếp tục bị lãng quên, xuống cấp.
Mặt khác, nếu sử dụng hiệu quả những thiết bị y tế này.
Sẽ góp phần nâng cao năng lực, chất lượng khám chữa bệnh của tuyến y tế cơ sở.